Hôm nay ngày 1 tháng 7 là ngày Bảo hiểm y tế Việt Nam.
Hiện nước ta có hơn 76 triệu người tham gia bảo hiểm y tế.
Đạt tỷ lệ bao phủ hơn 82% dân số.
Tại những bệnh viện chuyên khoa như là Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Hơn ai hết, những người bệnh nhân đang điều trị tại đây hiểu rõ nhất giá trị của tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Khi phải gắn với một căn bệnh hiểm nghèo suốt đời.
Thì bảo hiểm y tế chính là chiếc phao cứu sinh cho tính mạng của họ.
Con trai anh Nguyễn Văn Đương điều trị tại Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương hơn một năm nay.
Cháu bé được phát hiện mắc căn bệnh hemophilia.
Một căn bệnh về rối loạn hệ thống máu từ khi mới 7 tháng tuổi.
Sống tại nông thôn, gia cảnh không khá giả.
Thu nhập của hai vợ chồng anh chỉ vài triệu đồng một tháng.
Nhờ tham gia bảo hiểm y tế, gia đình lại thuộc hộ nghèo.
Nên chi phí khám chữa bệnh của con trai anh được bảo hiểm y tế chi trả 100%.
Gánh nặng về kinh tế.
Của gia đình nhẹ đi rất nhiều.
Vợ chồng anh có thêm động lực để chữa bệnh cho cháu bé. Nếu mà không có bảo hiểm thì bọn em không thể nào mà có tiền để nuôi con được. Tại vì mỗi một lần như thế, mỗi lần tiêm là gần 2 triệu mà tiêm của 10 mũi là hết 20 triệu. Đấy, như các em bên cạnh kia nó tiêm một ngày 60 triệu. Thế như em kia nó bảo tiêm một ngày nếu kháng thuốc một ngày 60 triệu. Thế bọn em cũng phải cố gắng để tạo điều kiện để xin một cái bảo hiểm nào đó để cho các con nó đi cho nó được một cái gì để chi trả, nhà nước chi trả cho nó, không có bảo hiểm thì bọn em không.
Tuy nhiên, không phải ai cũng nhận thức.
Đúng đắn, đầy đủ được quyền lợi khi tham gia bảo hiểm y tế.
Nhiều người chỉ đến khi mắc bệnh hoặc gia đình có người mắc bệnh nặng.
Hiểm nghèo mới tìm đến bảo hiểm y tế.
Lần đầu tiên chị Lò Thị Yên đưa chồng là anh Lò Văn Phớ đi khám bệnh.
Là lúc phát hiện ra chồng mắc căn bệnh hiểm nghèo, bệnh ung thư máu.
Nhưng chồng chị lúc đó chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Anh ấy là người trụ cột gia đình ấy. Mọi chi tiêu với việc nhỏ việc lớn thì anh ấy hết.
Anh ấy đã mắc bệnh thì gia đình khó khăn lắm.
Con còn nhỏ, bố mẹ thì già yếu hết rồi.
Một đứa lại đại học nữa.
Xong là chi phí rất tốn kém.
Cả trên lên viện tỉnh cũng không có bảo hiểm.
Rồi viện hiện không có và xuống đây không có thì khoảng hết 40-50 triệu.
Phải bán con trâu con bò.
Hơn ai hết, những bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Huyết học.
Truyền máu Trung ương này hiểu rõ nhất giá trị của tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Khi mắc một căn bệnh phải điều trị cả đời.
Thì bảo hiểm y tế được xem như chiếc phao cứu sinh cho sức khỏe của họ.
Và giúp giảm bớt gánh nặng kinh tế cho gia đình.
Thường thường nếu mà những một đợt điều trị này của cháu là.
Tôi cứ ước tính thông thường là khoảng độ 5.
Nhưng mà nếu mà có đợt nào cao thì là lên tới hơn trăm. Đấy.
Thế mà nếu mà không có được bảo hiểm thì.
Chắc chúng tôi không thể nào mà cho cháu điều trị được.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí.
Viện trưởng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Có đến hơn 90% bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện có thẻ bảo hiểm y tế.
Điều này quyết định việc bệnh nhân có được thụ hưởng các dịch vụ y tế từ thấp đến cao.
Và có thể tiến hành các tiến trình chẩn đoán điều trị hay không.
Bởi nếu không có thẻ bảo hiểm y tế thì chỉ qua hai đợt điều trị hóa chất.
Ít gia đình có đủ khả năng chi trả.
Có người nói đùa với tôi là chỉ cần hai đợt hóa chất thôi là một cái nhà 5 tầng.
Là có thể bị rung rinh, tức là có thể còn phải bán nhà đi để mà điều trị bệnh.
Nhưng mà trên thực tế, nhờ có bảo hiểm y tế mà bệnh nhân của chúng tôi đây.
Đã được áp dụng, đã được sử dụng những cái dịch vụ tốt nhất trong chẩn đoán.
Và trong điều trị thậm chí là rất cao cấp như ghép tế bào gốc chẳng hạn.
Thì có đến 60, thậm chí có những trường hợp đến 80% đã các cái chi phí là do bảo hiểm y tế đã chi trả.
Sau hơn 20 năm thực thi chính sách bảo hiểm y tế, nhất là từ khi luật bảo hiểm y tế được Quốc hội thông qua vào năm 2000.
Bảo hiểm y tế đã từng bước phát triển, đạt được những thành tiệu quan trọng.
Số người tham gia bảo hiểm y tế ngày càng tăng, mức độ tiếp cận dịch vụ y tế của người dân tham gia bảo hiểm y tế được cải thiện rõ rệt.
Bảo hiểm y tế đã tạo ra nguồn tài chính công đáng kể.
Cho công tác khám chữa bệnh, góp phần thực hiện mục tiêu công bằng trong chăm sóc sức khỏe nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.